Sáng nay, Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an huyện Sóc Sơn.
Đội quản lý thị trường số 1 kiểm tra phát hiện hơn 30.000 khẩu trang nhãn hiệu 3M và KN95.
Có dấu hiệu bị giả mạo. Ngoài ra còn có gần 400.000 găng tay và hơn 10.000 quần áo bảo hộ y tế.
Chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ toàn bộ số hàng là ông Vũ Văn Nguyên, trú tại Hà Nội.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đại diện nhãn hàng 3M xác nhận toàn bộ số khẩu trang tại cơ sở đã bị giả mạo nhãn hiệu của hãng.
Hiện nay giá bán của mỗi chiếc khẩu trang 3M giao động từ 35 đến 60 nghìn đồng một chiếc.
Do đó chỉ riêng lô hàng mang nhãn hiệu 3M có dấu hiệu bị giả mạo bị phát hiện và thu giữ.
Có giá trị ước tính hơn 600 triệu đồng.
Hiện Phòng An ninh Kinh tế cùng các lực lượng chức năng đang tích cực xác minh, xử lý nghiêm.
Theo quy định pháp luật nhằm chặn đứng vi phạm, đồng thời răn đe hiệu quả các đối tượng có ý đồ lợi dụng dịch bệnh.
Trục lợi bất chấp sức khỏe của cộng đồng. Hai trường hợp có hành vi sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải, chia sẻ các bài viết.
Có nội dung sai sự thật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vừa bị công an tỉnh Kiên Giang tiến hành mời làm việc.
Trường hợp thứ nhất là Vũ Đình Tảo đã lập nhiều tài khoản Facebook để tham gia nhóm Hội Cánh hữu Việt Nam.
Thường xuyên đăng tải, chia sẻ các bài viết có nội dung xuyên tạc về đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trường hợp thứ hai là Phan Văn Nghiêm dùng Facebook cá nhân đăng tải, bình luận, chia sẻ nhiều bài viết.
Từ các trang web phản động với nội dung tuyên truyền xuyên tạc, bịa đặt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và việc thực hiện chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh của Đảng và Nhà nước ta.
Công an tỉnh Kiên Giang đã yêu cầu cả hai trường hợp xóa những bài viết chia sẻ khỏi trang cá nhân.
Đồng thời tuyên truyền giải thích để hai người này nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Và cam kết không tái phạm.
Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay do nhiều địa phương đang thực hiện việc giãn cách xã hội.
Do vậy, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông giảm mạnh, không còn tình trạng ùn tắc.
Và tai nạn giao thông đã giảm mạnh cả ba tiêu chí.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày hôm nay, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Dài 4 ngày, cả nước xảy ra 16 vụ tai nạn giao thông, làm 7 người thiệt mạng, 11 người bị thương.
Tất cả các vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Đây là ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 đầu tiên.
Trong nhiều năm trở lại đây, có số vụ tai nạn giao thông, số người thiệt mạng và số người bị thương thấp như vậy.
Giảm gần 45% số vụ, giảm 56% số người thiệt mạng và số người bị thương giảm 52% so với cùng kỳ năm trước.
Ngoài ra trong ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra phát hiện.
Xử lý hơn 3.600 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 2,5 tỷ đồng.
Với thủ đoạn vô cùng tinh vi, có câu kết phân chia vai trò rõ ràng.
Một ổ nhóm 5 đối tượng đã liên tiếp gây ra hơn 40 vụ hack Facebook.
Chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Văn Anh từ Thái Nguyên, Phí Văn Hưng, Phùng Văn Nam và Nguyễn Văn Luân.
cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Từ tháng 10 năm 2020 đến nay, nhóm đối tượng trên đã gây ra hơn 40 vụ hack Facebook.
Chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng của khoảng hơn 20 bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng trên về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và che giấu tội phạm, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tại khu vực xã Mường Hung, huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã đã phối hợp với đồn biên phòng Mường Cai.
Bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Vũ Văn Điên, sinh năm 1968, trú tại huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ là 420 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Liên khai nhận.
Số ma túy trên với giá 40 triệu đồng để về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Thực tế đã chứng minh, đoàn kết chính là sức mạnh để toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Vượt qua mọi trở ngại, chiến thắng giặc ngoại xâm trong công cuộc xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ hòa bình để có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Những ngày qua, khi đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, hơn lúc nào hết.
Tinh thần đoàn kết của dân tộc ta lại càng được lan tỏa.
Hưởng ứng lời hiệu triệu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và lời kêu gọi thi đua đặc biệt của Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với cả nước, lực lượng công an nhân dân cũng đồng lòng chia lửa với tuyến đầu chống dịch.
Vừa trở về Đà Nẵng sau thời gian dài hỗ trợ chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu úy Lê Minh Điền lại sung phong đăng ký tham gia đợt 2.
Anh thậm chí còn chưa có thời gian để về.
Thăm nhà. Tôi vẫn muốn đi những hoạt động như thế này, cũng có một chút sức cho một công việc chung.
Đợt dịch thứ tư bùng phát với những biến thể nguy hiểm của SARS-CoV-2.
Số lượng ca mắc mới, số ca tử vong tăng vọt, đặt cả nước bước vào trạng thái chống dịch căng thẳng hơn rất nhiều.
Không chỉ thiếu úy Lê Minh Điền.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Công an bước vào một chiến dịch mới, cam go và quyết liệt hơn.
Quyết tâm vượt mọi khó khăn trên cái tinh thần đã ra quân là hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo về quân số, chủ động về phương tiện, con người, trang thiết bị.
Sẵn sàng tăng cường hỗ trợ cho cán bộ chiến sĩ, cho công an các địa phương.
Cũng như địa phương để làm tốt công tác phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid-19.
Tiếp tục khẳng định vai trò.
Nòng cốt tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch.
Ngay từ đầu tháng 7, Bộ Công an là lực lượng đầu tiên thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương tại phía Nam.
Kịp thời nắm tình hình, tham mưu đề xuất chiến lược phòng dịch với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia.
Hơn 600 y bác sĩ, hơn 3 cán bộ chiến sĩ công an thuộc các lực lượng.
Cùng hơn 1.500 học viên đã được chi viện cùng với các lực lượng tại chỗ đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương phía Nam.
Lực lượng Công an Nhân dân đã vào cuộc sớm nhất.
Đồng bộ nhất và hiệp đồng rất chặt chẽ, có hiệu quả với các đơn vị ở tuyến đầu như là y tế, quân đội.
Rồi các cái địa phương, các cái ban ngành đoàn thể với một cái tinh thần là cách mạng, tiến công.
Càng khó khăn thì cái chiến thắng càng mang.
Đậm cái bản sắc của lực lượng công an nhân dân, đấy là vì nhân dân phục vụ.
Chia lửa với nhân dân và các lực lượng nơi tuyến đầu.
Tại khu vực cách ly, nơi bệnh viện giã chiến.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trên từng ngõ phố.
Điều tra, truy vết dịch tễ hay đi chợ hộ người dân.
Khó khăn, vất vả không ít.
Trên mặt trận nóng bỏng chiến đấu với dịch bệnh. Gần
Cán bộ chiến sĩ.
Đã bị lây nhiễm.
Chiến sĩ đã hy sinh.
Nhưng ngày mai, ngày kia.
Vẫn có rất nhiều đồng đội của họ lên đường chống dịch.
Và sắc phục của người chiến sĩ công an vẫn luôn hiện diện.
Tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Không nề hà bất cứ một việc gì cả.
Thậm chí chấp nhận cả sự hy sinh.
Chấp nhận cả sự thương vong.
Và chấp nhận cả cái hạnh phúc riêng.
Vì cái hạnh phúc riêng của mình, vì cái chung.
Thì có lẽ cái người công an.
Trong cái thời bình này.
Là người sinh nhiều nhất.
Người chịu những cái vất vả nhiều nhất.
Những khó khăn nhiều nhất.
Rất nhiều các chiến sĩ công an.
Ngày đêm bám sát địa bàn.
Thậm chí là gì?
Là còn bị những cái phần tử.
Chống đối, có những đồng chí chiến sĩ công an.
Phải bị thương.
Thậm chí có những chiến sĩ công an.
Vì tiếp xúc với F0.
Cho nên đã lây nhiễm.
Rồi cũng lại phải điều trị. Công an.
Ngoài cái việc chống dịch.
Bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Để làm thế nào trong sạch địa bàn.
Để làm thế nào để cái cuộc sống bình an.
Cho nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu.
Đến ngày 15 tháng 9.
Sẽ kiểm soát được đợt dịch này.
Từ nay đến ngày 15.
Chỉ còn chưa đầy 2 tuần.
Đây là khoảng thời gian quan trọng.
Sự đoàn kết đồng lòng của cả hệ thống chính trị.
Và người dân sẽ là yếu tố tiên quyết.
Quyết định thành bại.
Của cuộc chiến.